Sáng 13 tháng 4, nhiều nơi trên địa bàn thành phố Cần Thơ, tỉnh Hậu Giang và các tỉnh lân cận tại đồng bằng sông Cửu Long đã có mưa.
Mặc dù mưa không lớn lắm nhưng với người dân ai cũng vui mừng phấn khởi vì đây là cơn mưa đầu tiên trong đợt hạn mặn kéo dài gần một tháng qua ở đồng bằng sông Cửu Long.
Cơn mưa này đã cứu được nhiều diện tích cây ăn trái, đặc biệt là những cây từ 1 đến 3 năm tuổi.
Một số địa phương khác cũng đã có mưa, tuy lượng mưa không lớn và diễn ra trong thời gian ngắn nhưng đã xua tan cái nóng oi bức trong nhiều tháng qua.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đợt hạn mặn cao điểm ở đồng bằng sông Cửu Long vẫn sẽ tiếp tục diễn ra trong thời gian từ nay đến ngày 15 tháng 4.
Đợt xâm nhập mặn này tương đương với đợt mặn đỉnh điểm vào giữa tháng 3. Người dân cần chủ động bơm trữ nước để tưới cho cây trồng.